Bệnh viện Thống nhất Tp Hcm đã thực hiện thành công ca phẫu thuật khối u khổng lồ hơn 7 kg, xâm chiếm toàn bộ ổ bụng của một nữ bệnh nhân 60 tuổi.
Nữ bệnh nhân 60 tuổi nhập viện với thể trạng gầy gò nhưng bụng to bất thường.
Xét nghiệm siêu âm cắt lớp, các bác sĩ Bệnh viện Thống nhất Tp Hcm phát hiện khối u khổng lồ kích thước 30 x 25 x 15 cm.
Chiếm toàn bộ ổ bụng, gây chèn ép đường niệu quản bên phải, là u có nguy cơ ác tính cao.
Nếu để di căn qua các cơ quan khác thì độ ác tính sẽ càng cao, nên càng để lâu thì tăng nguy cơ tử vong.
Qua hội trần, các bác sĩ chỉ định phẫu thuật cắt khối u.
Khối u được lấy ra nặng hơn 7 kg. Sau phẫu thuật, tình hình bệnh nhân ổn định và tiếp tục điều trị các giai đoạn tiếp theo.
Được biết, nữ bệnh nhân đã được phát hiện khối u từ 8 tháng trước nhưng từ chối phẫu thuật vì hoàn cảnh gia đình.